Chiều ngày 24 tháng 6, Quốc hội đã chính thức thông qua nghị quyết kỳ họp thứ 5, Quốc hội khóa 15 với 481 trên 482 đại biểu, biểu quyết tán thành.
Nghị quyết kỳ họp có nhiều nội dung quan trọng liên quan đến vấn đề gỡ khó các vướng mắc để phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó có nội dung yêu cầu chính phủ thanh tra toàn diện thị trường bảo hiểm nhân thọ, tập trung vào loại hình bảo hiểm liên kết đầu tư.
Quốc hội yêu cầu thực hiện đồng bộ các giải pháp tháo gỡ khó khăn, tăng cường quản lý, giám sát các thị trường tiền tệ.
Chứng khoán, bảo hiểm, trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản, khẩn trương xử lý các bất cập trong tư vấn đầu tư trái phiếu doanh nghiệp.
Môi giới, bán chéo bảo hiểm nhân thọ khi xét duyệt hồ sơ vay vốn, thanh tra toàn diện thị trường bảo hiểm nhân thọ.
Tập trung vào loại hình bảo hiểm liên kết đầu tư, kiểm soát chặt chẽ việc cấp tín dụng sử dụng vốn, bảo vệ quyền lợi của nhà đầu tư theo quy định của pháp luật.